Thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai vừa thông tin nhanh về hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Hai trường hợp này đều là F1 của bệnh nhân 12255 và đã được cách ly tập trung từ ngày 18 tháng 6.
Thành phố Lào Cai đã phong tỏa tạm thời thêm 4 địa điểm.
Trường hợp thứ nhất sinh năm 1983, trú ở phường Duyên Hải và trường hợp thứ hai sinh năm 1983, trú ở phường Cốc Lếu.
Hai trường hợp này đều không có triệu chứng liên quan đến covid mười chín.
Hiện Lào Cai đã phong tỏa tạm thời khu vực nơi ở của hai trường hợp trên, đó là chợ Cốc Lếu khu A, quán bia cây nhót, quán trà chanh.
Qua truy vết, lực lượng chức năng tạm thời xác định và lấy mẫu xét nghiệm 37 trường hợp F1 của hai người nói trên.
Kết quả 37 trên 37 mẫu âm tính với sars cov hai.
Hai trường hợp này đã được chuyển từ nơi cách ly tập trung là Trung đoàn 254 về cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Lực lượng chức năng đã phun khử khuẩn nhà các hộ dân xung quanh nơi ở của hai trường hợp trên và tuyên truyền nhân dân cách ly tại nhà không ra khỏi khu phong tỏa.